Ngay giữa buổi trưa, đối tượng Nguyễn Hoàng Hà, sinh năm 1979, trú tại phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy.
Đã dùng kìm cộng lực cắt khóa một nhà dân đột nhập vào nhà lấy đi số tài sản lớn.
Vụ trộm táo tợn đã nhanh chóng được công an quận Cầu Giấy điều tra bắt giữ thủ phạm và thu hồi tang vật trộm cắp.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Hoàng Hà khai nhận buổi trưa ngày 22 tháng 9.
Hà đi xe máy mang theo kìm cộng lực với mục đích cắt khóa trộm cắp nhà nào có sơ hở.
Khi đến phố Hoàng Quốc Việt vào thời điểm này, lợi dụng trời mưa ít người qua lại.
Hà phát hiện căn nhà 3C ngõ 24 Hoàng Quốc Việt chỉ khóa cửa sắt bên ngoài, cửa gỗ bên trong không khóa.
Hà đã dùng kìm cộng lực cắt khóa đột nhập vào nhà, lục lọi lấy đi 125 triệu đồng.
đô la Mỹ và một số nhẫn vòng vàng.
Chỉ sau 3 giờ đồng hồ nhận được tin báo của bị hại, công an quận Cầu Giấy đã tiến hành điều tra.
Truy xét nóng, bắt giữ đối tượng và thu hồi toàn bộ tang vật của vụ án.